Vườn quốc gia York Don có diện tích hơn 115.000 ha, trải rộng trên địa bàn 7 xã thuộc 3 huyện Buôn Đôn, Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk và huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Vườn có hiện trạng đa dạng sinh học cao.
Nhằm tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng ở đây, trong những năm qua thì vườn quốc gia York Don đã tiến hành giao khoán rừng cho các cộng đồng thôn buôn và các đơn vị cá nhân quản lý, bảo vệ.
Nhờ đó mà nạn phá rừng ở đây ngày càng giảm.
Tính đến thời điểm hiện nay, vườn quốc gia York Don đã giao khoán được 35.000 hecta rừng tại 39 tiểu khu cho 19 thôn buôn và 9 đơn vị lực lượng vũ trang.
Cá nhân vùng đệm giáp danh với vườn quản lý, bảo vệ, trong đó giao khoán cho cộng đồng thôn buôn quản lý, bảo vệ hơn 22.000 hectare với kinh phí bình quân mỗi năm khoảng 7 tỷ đồng.
Nhờ đó, tình trạng phá rừng ở vườn quốc gia York Don ngày càng giảm.
tính đến thời điểm hiện nay vườn quốc gia york don ngày càng giảm
tính đến thời điểm hiện nay vườn quốc gia york don ngày càng giảm
Tham gia nhận khoán quản lý, bảo vệ rừng, có thêm vườn làm, tăng thu nhập nên cuộc sống cũng khá hơn.

Việc giữ rừng dựa vào cộng đồng ở vườn quốc gia York Don.
Đã phát huy hiệu quả, không xảy ra tình trạng phá rừng để lấy gỗ, lấn chiếm để làm nương rẫy.
Không có tình trạng rừng bị xâm hại từ bên ngoài.
Không những năm nay mà những năm trước đây, khi bước vào mùa khô.
Mà bước vào mùa khô thường là giai đoạn giữa năm này với năm kia.
Thì đối với vườn là đã được có cái phương án để triển khai lực lượng.
Đặc biệt là khi Tết Dương lịch cũng như Tết Nguyên đán.
Đinh Dậu năm 2017 thì vườn đã đề nghị và chỉ đạo đặc biệt cho hạt kiểm lâm.
Cũng như các trạm đội là thực hiện cái việc là tuần tra, quản lý bảo vệ rừng thường xuyên hơn, nhiều hơn.
Theo thống kê của vườn quốc gia York Don, trong năm 2000.
Lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia York Don phát hiện được 424 vụ vi phạm lâm luật.
Trong đó có 52 vụ khai thác rừng trái phép, tịch thu và tạm giữ 450 phương tiện phá rừng.
một trăm bốn mươi bốn tám trăm mười một mét khối gỗ các loại giảm nhiều so với năm hai nghìn mười năm